Sáng hôm nay năm tháng 10, đoàn công tác của Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Hội Khmer Việt Nam, Câu lạc bộ Doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia.
Và đại diện các cơ quan truyền thông đã đi thăm hỏi và tặng quà cứu trợ cho bà con gốc Việt.
Và một số gia đình người Khmer bị ảnh hưởng bởi lũ lụt tại tỉnh Kampong Cham.
Tại đây đoàn công tác đã trao gần 200 xuất quà, mỗi suất trị giá khoảng 25 đô la Mỹ gồm mì ăn liền.
Cá hộp, sữa và một phần tiền mặt cho các gia đình gốc Việt và người Khmer.
Bị ảnh hưởng bởi đợt lũ lụt vừa qua trên địa bàn tỉnh Kampong Cham.
Tiếp tục trong ngày 6 tháng 10, đoàn công tác sẽ đi thăm hỏi và tặng quà cho khoảng 600 gia đình.
Người gốc Việt và người Khmer tại hai tỉnh Kratie và Stung Treng.
Đợt lũ vừa qua tuy có gây thiệt hại và ảnh hưởng đến nhà cửa và tài sản.
Nhưng đến nay, bà con Việt kiều ở Campuchia đều an toàn, không có tổn thất về người.